Tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận 7 cho biết đã lập hồ sơ xử lý các đối tượng tổ chức mua bán dâm tại tiệm Spa Sake trong khu dân cư cao cấp ở phường Tân Phong.
Trước đó ngày 18 tháng 4, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính tiệm Spa Sake trên đường Hưng Gia 1 thì phát hiện hai nhân viên đang thực hiện mua bán dâm tại phòng massage của tiệm.
Cũng tại thời điểm kiểm tra có 6 nữ nhân viên đang ngồi bên trong chờ khách đến để phục vụ.
Các đối tượng khai nhận tiệm spa này do một người phụ nữ tên Hiền chưa rõ lai lịch làm chủ.
Các tiếp viên không được trả lương mà chỉ sống bằng tiền bán dâm và tiền bo của khách.